Cung cấp nhiều loại sản phẩm có giá trị kinh tế cao. Lâm sản ngoài gỗ có vai trò quan trọng đối với môi trường sinh thái và sinh kế của nhiều người dân, nhất là trong điều kiện biến đổi khí hậu toàn cầu như hiện nay.
Câu chuyện về cây thảo quả là một ví dụ cụ thể về nguồn thu từ lâm sản ngoài gỗ tại huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Cùng với lâm nghiệp nói chung, những năm qua, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã chú trọng đến phát triển lâm sản ngoài gỗ.
Theo đó, huyện đã từng bước hoàn thiện cơ chế.
Chính sách, nhờ đó mà nhiều mô hình lâm sản ngoài gỗ được hình thành và phát triển, đã tạo việc làm, từng bước cải thiện sinh kế cho đồng bào các dân tộc, góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương. Lâm sản tận thu ngoài gỗ ấy, thì chúng tôi cũng do cái điều kiện kinh tế xã hội của địa phương, đồng bào.

câu chuyện về cây thảo quả là một ví dụ thể về nguồn thu từ lâm sản ngoài gỗ tại địa phương
Nếu trồng ở nơi đất tốt và chăm sóc chú đáo, nhiều nương thảo quả 30, 50 năm tuổi vẫn cho năng suất và sản lượng ổn định.
Xã Cao Bồ vốn được biết đến là vùng đất tập trung nhiều diện tích cây thảo quả nhất của huyện Vị Xuyên. Tổng diện tích thảo quả toàn xã hiện có hơn 1.000 hecta.
Nhận thấy lợi ích về kinh tế của loại cây này, gia đình anh Đặng Văn Minh đã mạnh dạn đầu tư để phát triển diện tích thảo quả của gia đình.
Qua quá trình trồng thảo quả, anh nhận thấy đây là loại cây phát triển nhanh, phù hợp với điều kiện tự nhiên và có giá trị kinh tế.
Ban đầu anh trồng được 1 hectare thảo quả, đến nay với sự hỗ trợ của chính quyền xã, anh đã nhân rộng diện tích thảo quả lên 3 hectare.
Với giá trị kinh tế mang lại, mỗi năm cho thu nhập gia đình trung bình 100 triệu đồng.
Trước đây thì nhà em không làm thảo quả.
Nhưng mà thảo quả thì cũng mới trồng được.
Cách đây hơn hàng chục năm rồi, từ năm 2003 thì bắt đầu mới rầm rộ.
Bọn em thấy cái cây này là có cho thu nhập về kinh tế thì bọn em bắt đầu vào trồng.
Thì từ khi có cái cây này thì kinh tế bọn em khá giả hơn.
Có xe máy đi lại, mua được các tivi, rồi có một số hộ thì còn mua được cả ô tô. Và trong.
Trước đây thì không trồng thì bọn em.
Ngoài cái cây chè thì không có cái cây gì để thu nhập chính.
Chủ yếu là làm ruộng và hái chè.
Bây giờ là bọn em đi trồng thảo quả.
Đồng thời thì cũng thu nhập ở cây thảo quả.
Thì cũng bảo vệ được cả rừng.
Không cho các đối tượng phá rừng vào mình bảo vệ.
Đồng thời mình phát hiện, mình báo cho chính quyền xã luôn.

Đảm sinh kế cho đồng bào vùng cao nơi đây.
Chính quyền xã đã tuyên truyền vận động bà con phát triển kinh tế rừng gắn với bảo vệ và quản lý rừng.
Và những mô hình trồng thảo quả dưới những tán rừng đang mang lại hiệu quả rất cao trong việc phát triển kinh tế.
Đồng thời cùng với hạt kiểm lâm của huyện để bảo vệ và giữ gìn rừng nguyên sinh.
Thảo quả thường ra hoa vào tháng 3, tháng 4 và cho thu hoạch vào tháng 7, tháng 8.
Do ở độ cao trên 1.200 mét so với mặt nước biển.
Do đó sau khi thu hoạch xong thì thảo quả thường được tổ chức sấy khô rồi mới vận chuyển xuống để tiêu thụ.
Thảo quả là một dược liệu quý của Việt Nam, có mùi thơm, vị cay, tính ấm.
Tác dụng trực tràng, trừ đờm, ấm bụng, tiêu tích, giúp ăn ngon miệng, giải độc.
Bộ phận được dùng làm thuốc là hạt thảo quả.
Và được xem là loại có hàm lượng giá trị dinh dưỡng cao.
Bao gồm chất xơ, carbon hydrate, protein, vitamin C.
Sắt, canxi, magie, mangan, kẽm và 1,5% tinh dầu.
Hiện nay, thị trường tiêu thụ chủ yếu là nội địa và đang xuất khẩu đi các nước.

Chăm sóc, tưới nước chú đáo mỗi ngày.
Và bạn chờ đợi. Một năm trôi qua.
Trong khi trăm hoa đua nở rồi tàn, thì giống cây của bạn vẫn nằm im không động tĩnh.
Bạn vẫn tiếp tục chăm sóc và đợi thêm một năm nữa.
Nhưng đến năm thứ hai, bạn cũng không thấy gì.
Năm thứ ba cũng không thấy gì.
Năm thứ tư cũng không thấy gì.
Bạn sẽ làm gì đây?
Hãy đợi thêm một năm nữa.
Vào năm thứ năm, bạn sẽ thấy măng nhú lên.
Và chỉ trong vòng 6 tuần, cái cây của bạn đã vụt cao 27 mét.
Làm sao điều đó có thể xảy ra được?
Vì đơn giản, loại cây này đã dành đủ 4 năm phải bỏ ra để phát triển bộ rễ.
Loài cây đặc biệt này chính là loại cây rất phổ biến ở châu Á, cây chè.
Tre là một nhóm thực vật thân xanh đa niên, thân gỗ, thân tre thẳng, bên trong rỗng, phân thành nhiều đốt.
Trên thân tre có các mấu mắt.
Tre cũng là một loại thực vật có hoa nhưng chỉ nở hoa một lần duy nhất vào lúc cuối đời.
Cũng như ở Việt Nam và các nước châu Á, cây tre gắn bó rất lâu đời trong đời sống người Nhật Bản.
Với những công dụng phổ biến của nó.
Trong nghiên cứu về tre trên thế giới, sự kiện Hiroshima bị ném bom nguyên tử năm 1945.
Được quan tâm như một biểu hiện đặc trưng về sự chịu đựng của loài cây này.
Chỉ vài ngày sau trận bom, cả thành phố hầu như bị san bằng.
Thì người ta đã phát hiện những cây măng mới trong một khu rừng nhỏ ở đó đã lên xanh.
Từ rất sớm, cây tre đã đóng một vai trò không thể thiếu trong xã hội Nhật Bản.
Nó mạnh mẽ, thanh thoát, rất dễ uốn và đáp ứng được nhiều nhu cầu sử dụng trong đời sống hàng ngày.
Những chiếc lược, những rổ giá bằng tre đã được phát hiện cách đây hơn 2.400 năm.
Điều này cho thấy loài tre đã xuất hiện và phát triển rất rộng ở nhiều nơi trên đất Nhật.
Và nó cũng đã được chế tác thành các vật dụng từ rất lâu.
Người ta cũng cho rằng.
Con người đã dùng măng để ăn vào thời kỳ đó.
Qua các thời kỳ, cây tre đã thể hiện ở rất nhiều hình thái.
Vào trước công nguyên 300 năm đến 40 năm sau công nguyên.
Tre cũng đã được dùng như các công cụ đánh cá.
Như cái bẫy, cái dần, cái sàn, rổ, bàn chải.
Cây tre đã được dùng làm cán bút, nhạc cụ như sáo trúc Nhật Bản.
Nhiều bức ảnh chụp lại các hiện vật trưng bày ở bảo tàng tre Nhật Bản cho thấy.
Từ rất lâu, cây tre đã được dùng làm ống dẫn nước.
Cây tre cũng đã được sử dụng làm rất nhiều thứ đồ dùng.
Từ những vật gia dụng hàng ngày cho đến vật trang trí.
Cách đây 1.000 năm, cây tre cũng được sử dụng chế tạo vũ khí.
Cho các chiến binh samurai như cung và mũi tên.
Tre luôn là những vật liệu thiết yếu trong việc phân biệt kiểu dáng kiến trúc.
Nó không chỉ dùng làm trụ chống đỡ các tấm phên bằng đất sét.
Mà còn làm vật liệu trang trí trong các góc tường, chỗ hóng mát.
Làm rèm tre và cả đóng trần nhà.
Các đồ uống trà dùng trong trà thất cũng được chế tác rất tinh xảo.
Bằng nhiều giống tre khác nhau.
Có thể thấy người Nhật rất coi trọng cây tre.
Nhiều câu chuyện cổ tích, nhiều áng văn thơ và tác phẩm hội họa có tính ẩn dụ.
Thể hiện sức mạnh liên kết của cuộc sống người dân Nhật với loài cây này.
Sợi tre là một loại sợi thân thiện với môi trường.
Nên hiện nay sợi tre đã được ứng dụng bằng công nghệ hiện đại.
Trong ngành dệt may, xây dựng và sản xuất đồ gia dụng ở Nhật.
Đặc biệt, đặc tính kháng khuẩn của mình cây tre có khả năng ứng dụng trong nhiều ngành.
Doanh số của tre và các chế phẩm của loài cây này được ước tính khoảng 8 tỷ euro một năm.
Mọi bộ phận của tre đều có thể ứng dụng làm các sản phẩm phục vụ cho nhu cầu con người.